Mở đầu bản tin là thông tin về tỉnh Lâm Đồng.
Sáng ngày 2 tháng 3, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã triệu tập Trần Trung Hiếu sinh năm 1990.
Quê quán Hải Phòng, tạm trú tại phường 3 thành phố Đà Lạt, điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng.
Trước đó bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an thành phố Đà Lạt đã bắt quả tang Hiếu đang đi dán tờ rơi.
Cho vay tiền theo kiểu tín dụng đen tại khu vực phường 6.
Tại hiện trường nhiều tờ rơi ghi số điện thoại cho vay, một sổ ghi chép việc cho vay.
Cùng các giấy tờ cá nhân của người vay được phát hiện.
Làm việc với cơ quan công an, Hiếu khai nhận bắt đầu thực hiện hành vi trên từ ngày 14 tháng 2 đến nay.
Và đã có 12 người liên hệ đối tượng vay tiền với lãi suất từ 25 đến 32% một tháng.
Tổng số tiền Hiếu đã cho vay khoảng 90,6 triệu đồng, thu lãi hàng ngày qua số tài khoản.
Hoặc trực tiếp đến nhà nạn nhân.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đang tiếp tục củng cố hồ sơ, mở rộng vụ việc.
Vận chuyển trái phép gần 450 bộ thiết bị điện lạnh.
Tổng giá trị trên 2 tỷ đồng.
Trái phép qua biên giới, ba đối tượng Phạm Văn Vũ, chú tỉnh An Giang, Trần Văn Vinh, chú tỉnh Kiên Giang.
Và Phan Văn Diễn, chú tỉnh Tây Ninh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang tạm giữ.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận chỉ là người làm thuê.
Trong đó Vũ là tài công lái ghe, còn Vinh và Diễn là người bốc vác.
Sáng ngày 26 tháng 2, Vũ được một người đàn ông thuê đến Campuchia.
Chở hàng điện máy, điện lạnh về huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Sau đó theo yêu cầu của người thuê, Vũ đã điều khiển tàu gỗ cùng với Diễn và Vinh.
Chở hàng trăm bộ thiết bị điện lạnh về Việt Nam.
Tuy nhiên đến tối cùng ngày, khi tàu chạy đến vùng biển thuộc xã Bình An, huyện Kiên Lương, Kiên Giang.
Thì bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Kiên Giang bắt quả tang.
Cùng với tăng vật là 443 bộ thiết bị điện lạnh gồm máy điều hòa nhiệt độ, máy giặt và tủ lạnh.
Với tổng giá trị trên 2 tỷ đồng.
Cũng trong ngày hôm nay, Cục Quản lý Thị trường Lâm Đồng cho biết.
Đội quản lý thị trường số 3 vừa quyết định xử phạt 15 triệu đồng.
Đối với cửa hàng xăng dầu Đức Long Bảo Lộc thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn dầu khí Hà Thành.
Chi nhánh Lâm Đồng về hành vi giảm lượng hàng bán ra so với thời gian trước đó không có lý do chính đáng.
Trước đó khoảng 13 h 10 phút ngày 1 tháng 3, nhiều người bức xúc phản ánh.
Khi đưa mô tô vào Đức Long Bảo Lộc.
Đổ xăng thì nhân viên cửa hàng bảo chỉ được mua 30.000 đồng xăng cho một xe.
Qua kiểm tra thực tế, lượng xăng RON 95 tồn đọng trong bồn chứa 3.829 lít.
Không phải hết như nhân viên cửa hàng đã nói với khách.
Cùng với một số chứng cứ khác, đoàn kiểm tra xác định cửa hàng này vi phạm quả tang.
Về hành vi giảm lượng hàng bán ra so với thời gian trước đó mà không có lý do chính đáng.
Và không thông báo cho cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền theo quy định.
Hôm nay, Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Đã triệu tập làm việc với ông Nguyễn Đăng Sáng, có hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Phong.
huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định về hành vi vận chuyển trái phép thuốc.
Thiết bị y tế điều trị covid mười chín không có nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó vào hồi 21 h 40 phút ngày 22 tháng 2 năm 2022.
Tại khu vực Bệnh viện Trung ương Thái Nguyên, Công an thành phố Thái Nguyên.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải do ông Nguyễn Văn Đáng điều khiển.
Qua kiểm tra phát hiện trên thùng xe có chứa 1.200 hộp thuốc.
Tân dược, 225 bộ xét nghiệm covid mười chín không có hóa đơn chứng tử.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Ngoài ra, trong 2 ngày 23 và 25 tháng 2 năm.
Hai mươi hai, công an thành phố Thái Nguyên cũng phát hiện ba vụ việc.
Vận chuyển buôn bán thuốc tân dược, thu giữ 330 hộp giấy chứa sáu.
Một trăm linh viên thuốc và 13 hộp giấy chứa thuốc dạng bột.
Số hàng hóa này không có nhãn phụ bằng tiếng Việt, không có hóa đơn.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Hiện vụ việc đang được đội cảnh sát.
Kinh tế công an thành phố Thái Nguyên tiếp tục xác minh làm rõ.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân phường Đằng Giang, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Vừa bàn giao một cháu bé hơn 2 tuổi, trú quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Cho người thân sau khi phát hiện bé gái dưới cống nước ngập đến cổ.
Lực lượng công an cũng đã vào cuộc xác minh làm rõ vụ việc.
Trước đó vào chiều ngày hôm qua, mùng 1 tháng 3, người dân phát hiện.
Bé gái ở dưới cống nước gần đường Đông Khê 2 thuộc địa phận phường Đằng Giang.
Đến thời điểm này, nước dưới cống đã ngập đến cổ bé gái.
Ngay sau đó người dân địa phương đưa bé gái lên bờ, đồng thời báo chính quyền sở tại.
Lực lượng chức năng ngay sau đó đã kiểm tra sức khỏe, xét nghiệm covid mười chín.
Thay quần áo và thông báo tìm người thân của bé gái.
Sau vài giờ thông báo, lực lượng chức năng đã liên lạc được với bố của bé.
Và bàn giao bé gái về với người thân.
Cháu bé hiện đang ở với bố là lao động tự do.
Theo trình báo của người dân, vào khoảng 14 h 30 phút ngày 1 tháng 3.
Camera giám sát của các hộ dân ghi lại cảnh một người phụ nữ đội mũ, mặc áo khoác sáng màu.
Điều khiển xe đạp chở một bé gái có đặc điểm giống cháu bé di chuyển tới gần khu vực cống nước.
Sau đó ít phút, người phụ nữ này đi ra một mình.
Công an phường Đằng Giang đang tìm người phụ nữ có biểu hiện nghi vấn để xác minh làm rõ.
Tại Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường vừa ra quyết định khởi tố.
Bốn đối tượng trong vụ án hình sự cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Xảy ra tại quán Lucic Pub thuộc khu đô thị Phúc Sơn, xã Thượng Trưng, huyện Vĩnh Tường.
Trước đó, hai nhóm thanh niên gồm khoảng 20 người đến quán Lucic Pub ăn uống rồi xảy ra mâu thuẫn.
Trong quá trình xô xát, hai nhóm thanh niên lao vào đánh nhau làm bốn người bị thương tích.
Quá trình điều tra vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đã khởi tố.
Vụ án hình sự cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Bước đầu khởi tố bị can đối với bốn đối tượng gồm Phan Văn Quang sinh năm 1995.
Đỗ Văn Khánh, sinh năm 2002, cùng ở xã Tam Phúc, huyện Vĩnh Tường.
Vũ Hoài Nam, Bùi Đức Mạnh cùng sinh năm 2004 ở huyện Vĩnh Tường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cho đến dạng sáng nay, Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ 12 đối tượng liên quan.
Để tiếp tục điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng và sử dụng súng bắn đạn cao su trái phép.
Xảy ra tại khu vực siêu thị Bixi thuộc phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa vào sáng ngày hôm qua mùng 1 tháng 3.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 8 giờ ngày 1 tháng 3 năm 2022, hai nhóm thanh niên cả nam và nữ.
Với khoảng 15 người sử dụng súng công cụ hỗ trợ và dao tự chế các loại đánh nhau gây dối trật tự công cộng.
Tại khu vực siêu thị Bixi thuộc khu phố 2 phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Quá trình hỗn chiến, một đối tượng đã dùng súng bắn đạn cao su bắn nhiều phát về đối phương.
Khiến một người bị thương ở tay. Sau khi gây án, các đối tượng nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường và điều tra.
Truy bắt các đối tượng liên quan. Qua điều tra truy xét, công an thành phố Biên Hòa đã làm rõ bắt giữ các đối tượng.
Trong cả hai nhóm. Lúc đó em đang ngủ ở quán, anh Chí anh chạy xuống, anh nhờ em chở.